Trước tình hình dịch bệnh còn có những diễn biến khó lường mà năm học mới 2020-2021 lại đang đến rất gần.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm vừa có tờ trình gửi Ủy ban nhân dân thành phố đề xuất hai phương án tổ chức lễ khai giảng.
Phương án 1 vẫn tập trung đầy đủ học sinh các khối lớp tham dự lễ khai giảng.
Phương án 2 chỉ tập trung đại diện học sinh các khối lớp tham dự lễ khai giảng.
Riêng học sinh các lớp đầu cấp sẽ tham dự đầy đủ.
Ngoài ra, lễ khai giảng cũng được tổ chức với tinh thần ngắn gọn, gói gọn trong thời gian 60 phút.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã ban hành kế hoạch năm học 2020.
Theo đó, học sinh từ tiểu học đến trung học phổ thông sẽ tựu trường vào ngày 1 tháng 9.
Các trường từ mầm non đến trung học phổ thông sẽ đồng loạt khai giảng vào ngày năm tháng 9.